Ngày 24 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức lễ phát động tháng tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng, phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Đến nay, có 8 xã thuộc 4 huyện của tỉnh đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi với trên 5.000 con lợn bị tiêu hủy.
Từ nay đến cuối tháng 6 năm 2019, toàn tỉnh Đồng Nai sẽ thực hiện công tác tiêu độc khử trùng tại tất cả các chuồng trại.
Khu vực chăn nuôi và vùng phụ cận với tần suất mỗi ngày một lần, giải vôi làm vệ sinh chuồng trại, chợ truyền thống và các trục đường chính.
Tại lễ phát động, nhiều doanh nghiệp đã hỗ trợ vôi bột, thuốc sát trùng với trị giá hàng trăm triệu đồng để Đồng Nai phòng chống dịch.
Phối hợp cùng chính quyền hướng dẫn các hộ trang trại chăn nuôi gia súc thực hiện các biện pháp an toàn sinh học.